Năm 2017, mục tiêu tăng trưởng kinh tế của Việt Nam vẫn có thể đạt 6,7%.
Đây là nhận định của các nhà hoạch định chính sách và chuyên gia kinh tế dựa trên việc thắt chặt chi tiêu ngân sách.
Thoái vốn và cổ phần hóa doanh nghiệp.
Tuy nhiên, làm gì để đạt được mục tiêu trên lại phụ thuộc rất nhiều từ việc phân bổ lại nguồn lực.
Giữ kỷ luật ngân sách thay vì tập trung vào khối doanh nghiệp nhà nước, ngân hàng như đã làm thời gian qua.
Trong dự toán ngân sách nhà nước 2016, hiện chỉ có 13 trên 63 tỉnh thành có nguồn thu đủ lớn để điều tiết về trung ương.
Như Bắc Cạn chiếm 57,6% tổng chi ngân sách địa phương, Cao Bằng gần 57%, Lai Châu trên 54%, Sóc Trăng trên 51%.
Đáng lưu ý, có những tỉnh thành có điều kiện địa lý khá thuận lợi nhưng vẫn phải nhận bổ sung từ trung ương.
Như Lạng Sơn trên 49%, Bắc Giang là 44% và Nam Định trên 46%.
Trong 50 tỉnh hàng năm phải nhận hỗ trợ từ ngân sách trung ương.
Thì có 41 tỉnh được bổ sung tới hàng ngàn tỷ mà tỉnh nhận nhiều nhất là Thanh Hóa với trên 6.500 tỷ đồng.
Tỉnh nhận ít nhất là Tây Ninh cũng lên tới gần 386 tỷ đồng.
Những con số trên cho thấy trong năm 2017, nếu chính phủ ráo riết việc thắt chặt chi tiêu ngân sách.
Sẽ góp phần không nhỏ cho mục tiêu tăng trưởng đạt 6,7%. 6,7% là một cái mức tương đối cao. Tuy
Chúng ta cũng phải thấy rằng là chính phủ đang điều hành các cái chương trình tái cơ cấu để làm sao khơi thông các cái dòng chảy để phân bổ các cái nguồn lực nó có hiệu quả nhiều hơn.
Theo tính toán của Hiệp hội các nhà đầu tư tài chính Việt Nam, chỉ riêng việc thoái vốn ở Sabeco và Habeco.
Sau khi niêm yết có thể thu về cho nhà nước lên tới 2 tỷ đô la Mỹ.
Còn với 10 doanh nghiệp SCIC đang nắm giữ, trong đó có Vinamilk, số tiền bán vốn có thể lên đến nhiều tỷ đô la Mỹ.
Xong, một số nhà đầu tư tính toán.
Số tiền bán vốn ở các doanh nghiệp này có thể cao hơn nhiều con số trên.
Bởi nếu chúng ta niêm yết xem giá trị thực của Sabeco, Habeco và 10 doanh nghiệp SCIC đang nắm giữ là bao nhiêu.
Khi bán thì thuê tư vấn định giá lại, không thể nào lấy giá lúc cổ phần hóa được.
Niêm yết trên thị trường chứng khoán chỉ là giá tham khảo.
Phải định giá lại xem còn giá trị nào tiềm năng mà trong báo cáo tài chính chưa thể hiện được.
Làm được thế thì gọi được vốn trong và ngoài nước để mua và sẽ hạn chế thất thoát.
Tiêu tăng trưởng 6,7% trong năm 2017, chúng ta phải duy trì được cái nền tảng đấy.
Có nghĩa là chúng ta vẫn phải tiếp tục đẩy mạnh cái quá trình tái cơ cấu kinh tế.
Tiếp tục có những cái chính sách để cải thiện môi trường kinh doanh, khuyến khích của đầu tư tư nhân.
Theo báo cáo của chính phủ, tính đến thời điểm kết thúc năm tài chính 2015.
Cả nước vẫn còn 652 doanh nghiệp nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ.
Tổng tài sản của các doanh nghiệp này lên tới trên 3 triệu tỷ đồng.
Tỷ trọng tài sản cố định bình quân chiếm 35% tổng tài sản.
Trong đó, vốn chủ sở hữu của khối doanh nghiệp nhà nước đạt gần 1,4 triệu tỷ đồng.
Vốn nằm tại khối các tập đoàn, tổng công ty, công ty mẹ con trên 1,25 triệu tỷ đồng.
Với 7 tập đoàn kinh tế nhưng có vốn chủ sở hữu hơn 901 tỷ đồng.
Khối các tổng công ty hơn 322.900 tỷ đồng, khối công ty mẹ con là 30.379 tỷ đồng.
Mặc dù nắm giữ khối tài sản lớn.
Nhưng kết quả kinh doanh của các doanh nghiệp nhà nước trong năm 2015 lại không mấy ấn tượng.
Tổng doanh thu của các doanh nghiệp nhà nước đạt 1,59 triệu tỷ đồng.
Riêng 7 tập đoàn lớn có doanh thu bị sụt giảm 3% so với năm trước, đạt 960.795 tỷ đồng.
Việt Nam cần nỗ lực nhiều hơn để giải quyết vấn đề tăng trưởng năng suất thấp.
Và hỗ trợ cho các doanh nghiệp trong nước tăng cường khả năng hội nhập vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Trọng tâm của nhiệm vụ này là đẩy nhanh tiến trình cải cách doanh nghiệp nhà nước một cách sâu rộng hơn.
Không chỉ dừng lại ở cổ phần hóa nhằm.
Gỡ bỏ những ảnh hưởng méo mó mà các doanh nghiệp này gây ra đối với nền kinh tế và năng lực cạnh tranh của nền kinh tế.
Có thể nói, để đạt mục tiêu tăng trưởng 6,7% trong năm 2017 được Quốc hội thông qua.
Phụ thuộc vào việc phân bố lại nguồn lực để sử dụng một cách hợp lý hơn.
Từ đó nâng cao hiệu quả, đặc biệt là hiệu quả đầu tư và nâng cao năng suất lao động.
Nâng cao sự đóng góp của các nhân tố khởi nghiệp vào tăng trưởng GDP.